Các cấp sẽ tham gia tiếp nhận thông tin phản ánh tiêu cực, tham nhũng, lãng phí từ hội viên và nhân dân.
Để chuyển tới Mặt trận Tổ quốc Việt Nam kiến nghị cấp có thẩm quyền giải quyết.
Đây là đề nghị của Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Trong buổi làm việc với Hội Cựu chiến binh Việt Nam diễn ra vào chiều qua tại Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao kết quả hoạt động của các cấp hội cựu chiến binh.
Đã góp phần phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị đất nước.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng.
Hội cần tiếp tục phát huy vai trò bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp và kịp thời nắm bắt.
Phản ánh đầy đủ tâm tư nguyện vọng của cựu chiến binh, cựu quân nhân và hội viên.
Về nhiệm vụ giám sát phản biện xã hội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, triển khai các chương trình phối hợp giám sát.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, giám sát thực hiện pháp luật bảo vệ môi trường.
Đẩy mạnh tích cực việc thực hiện nghiêm túc nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đến từng cấp hội.
Từng cán bộ đảng viên, kịp thời phát hiện các trường hợp tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Và cần nghiêm túc kiểm điểm nếu xảy ra sai phạm.
Để chuẩn bị tốt cho Đại hội Cựu chiến binh các cấp và Đại hội Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2017-2022 sẽ diễn ra vào tháng 12 năm nay. Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đề nghị Trung ương hội.
Cần tập trung chỉ đạo hướng dẫn các cấp hội tổ chức tốt đại hội, đồng thời tiến hành rà soát.
Giải quyết những tồn đọng về chế độ chính sách cho hội viên, tạo không khí thi đua sôi nổi trong các cấp hội.
Tối qua ngày 9 tháng 3 tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phối hợp với Hội Phụ nữ Bộ Công an và Ban Công tác Phụ nữ Quân đội đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Chào mừng thành công Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12 với mong muốn lan tỏa niềm vui này.
Đến với từng cán bộ hội viên phụ nữ trong cả nước.
Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12 nhiệm kỳ 2017-2022 thành công tốt đẹp.
Mở ra một giai đoạn phát triển mới của phong trào phụ nữ và hoạt động của các cấp hội phụ nữ trong cả nước.
Với mong muốn mỗi cấp hội sẽ lấy hạnh phúc và lợi ích của phụ.
Nữ làm mục tiêu, mỗi phụ nữ sẽ là người thắp lửa trong mỗi nhà.
Thắp lên niềm tin, ước mơ và hy vọng cho mỗi thành viên trong gia đình.
Góp phần xây dựng gia đình văn hóa ấm no, tiến bộ và hạnh phúc.
Khán giả tham dự chương trình đã được thưởng thức những tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Về hình ảnh người phụ nữ Việt Nam trung hậu đảm đang được thể hiện qua những ca khúc bất hủ.
Như Mẹ Âu Cơ, Trưng Nữ Vương, Đất Việt tiếng vọng ngàn đời, Xinh tươi Việt Nam, Cảm ơn mẹ, vân vân. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an, vào chiều ngày 9 tháng 3, Sở Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã tổ chức sơ kết công tác an toàn phòng cháy chữa cháy các cơ sở kinh doanh, vũ trường, quán bar karaoke trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 181 cơ sở kinh doanh loại hình dịch vụ karaoke, quán bar. Đây là loại hình dịch vụ có điều kiện luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao. Qua kiểm tra thực tế, hầu hết các cơ sở chưa tiến hành thực hiện thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy.
để tránh khủng tắc giao thông trong khu vực nội thành phố hồn thuận
chủ yếu là nhắc nhở hướng dẫn người tham gia giao thông an toàn phòng ngừa hạn chế thấp nhất

Đặc biệt trong cái đợt này thì công an tỉnh cũng rất là chủ động đề ra những cái dự kiến.
Những cái phương án, những cái tình huống có thể xảy ra.
Đồng thời là phân công lực lượng, cơ chế phối hợp với quân đội, với bộ đội biên phòng.
Với các cái ban ngành liên quan để chúng ta xử lý, giải quyết cái tình trạng này, không để bị động bất ngờ xảy ra.
Vâng thưa quý vị, với hơn 20 sự kiện diễn ra trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột.
Lần thứ 6 và Liên hoan văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên 2000.
Dự kiến sẽ có hàng triệu lượt du khách tới tham gia.
Và với các biện pháp đã được lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk triển khai.
Tin tưởng rằng tình hình an ninh trật tự sẽ được giữ vững.
Góp phần tạo nên thành công của sự kiện quan trọng này.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị và các bạn.
Những thông tin xung quanh sự kiện này trong các bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với một tin tức khác, vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Chi cục Chăn nuôi và Thú y.
Đã phát hiện bắt quả tang một cơ sở tiêm thuốc an thần và bơm nước vào heo trước khi đem đi tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra cơ sở mua bán heo sống của bà Trần Lê Lan.
Tại xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có 5 công nhân đang tiến hành tiêm thuốc an thần.
Và chuẩn bị bơm nước vào 95 con heo, mỗi con có trọng lượng khoảng 100 kg.
Làm việc với cơ quan chức năng.
Đại diện cơ sở khai nhận số heo trên được chủ cơ sở thu mua ở tỉnh Bình Thuận đem về tập kết.
Tiêm thuốc an thần cho heo ngủ, sau đó bơm nước vào bụng heo nhằm tăng trọng lượng.
Rồi bán lại cho các thương lái trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ tang vật và toàn bộ số heo trên.
Lấy mẫu đi kiểm tra để xử lý theo quy định.
Hiện nay trên thị trường các loại hộp xốp đựng thực phẩm chiếm thị phần khá mạnh.
Hầu hết thì những người bán hàng đều cho rằng dùng hộp xốp vừa rẻ vừa tiện.
Từ các nhà hàng ăn uống, quán ăn bụi cho đến những quán ăn đồ vỉa hè.
Phần lớn đều sử dụng hộp xốp đựng thức ăn cho khách mang về.
Tuy nhiên thì tác hại tiềm ẩn của nó như thế nào thì không phải ai cũng biết.
Những quán hàng ăn, đồ ăn nóng sau khi nấu chín được đựng vào trong hộp xốp.
Như bao quán ăn khác, quán phở của anh Xuân Anh tại Cầu Biêu.
Hà Nội thường xuyên sử dụng những chiếc hộp xốp để đựng đồ ăn mang đi. Như chúng tôi bây giờ nếu mà bán hàng này thì.
Chúng tôi sử dụng những cái hộp xốp này là vừa đựng cơm, mì xào, phở xào và mang đi nó tiện lợi hơn. Còn để mà nói độc hại thì không biết là như thế nào, vì các quán đều dùng như vậy thì tôi cũng dùng như vậy. Những chiếc hộp xốp được bày bán tràn lan với giá thành khoảng 500 đồng.
Một chiếc cũng như người bán.
Không mấy người tiêu dùng hiểu được tác hại của loại sản phẩm này.
Cứ hàng ngày là kiểu đi mua thì nghĩ là thuận tiện, họ bỏ vô hộp thì xách về thôi.
Chứ không biết cái tác hại của nó.
Tôi thấy hộp xốp đấy là coi như dùng nó cũng không có tốt.
Và nó tác hại môi trường.
Nhiều khi mình dùng xong mình vứt ra ngoài là coi như là.
Không có tốt cho môi trường.
Được biết, hộp xốp được sản xuất từ polystyrene với thành phần không khí chiếm 95%.
Và polystyrene chỉ chiếm 5%.
Hộp xốp chỉ sử dụng một lần, nếu đựng thức ăn thì nên để nguội mới cho vào hộp.
Khi đựng đồ nóng. Hàm lượng monostiren là một chất độc trong loại nhựa này.
Giải phóng ra gây tổn hại đến gan và nhiều bệnh khác.
Không chỉ nhiệt độ cao.
Loại nhựa này khi gặp dầu mỡ, muối mặn, axit sẽ gây độc tố, hại cho con người.
Dùng những cái hộp đựng xôi hay đựng thức ăn mà bỏ lò vi sóng chẳng hạn.
Thì nhiệt độ có thể nó cao lên khoảng chừng cỡ là hơn 100 độ, có thể là 200 độ.
Thì có thể là trong điều kiện nào đó thì một phần các cái monomer.
Mà nó tiếp xúc với những cái phần mỡ hoặc cái gì đấy thì có thể nó tan ra vào đó.
Cho nên là tuyệt đối là không sử dụng ở nhiệt độ cao.
Đấy, thế còn thì thực ra thì nếu mà nhiệt độ cao thì nó bị chảy và nó bị rúm lại.
Thì khi mà nó đã bị chảy, mà nó bị co, nó biến hình, biến dạng rồi đấy thì không nên sử dụng.
Thực tế, trên thế giới, nhiều nước đã cấm sử dụng loại nhựa này để sản xuất vật liệu đựng thực phẩm.
Tuy nhiên, tại Việt Nam vẫn chưa có quy định cụ thể.
Trước những tác hại tiềm ẩn của loại nhựa này, các chuyên gia khuyến cáo người dân nên hạn chế sử dụng.
Để đảm bảo sức khỏe của cá nhân mình cũng như người thân trong.
Các cơ quan chức năng cần kiểm định chất lượng trước khi đưa ra thị trường.
Sáng qua, đội ngũ các bác sĩ Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đã ra quân thực hiện chiến dịch khám chữa bệnh.
Và phát thuốc cho đồng bào nghèo.
Đến dự buổi lễ ra quân có đồng chí Trung tướng Cơ So Nham, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Tại Bệnh viện 30 tháng 4, đồng chí Trung tướng Ksor Nham đã có lời chúc sức khỏe.
Động viên hơn 30 cán bộ là các y bác sĩ tham gia chiến dịch khám bệnh cho đồng bào nghèo tại tỉnh Đắk Lắk.
Đây là hoạt động thường niên của Bệnh viện 30 tháng 4 nhằm góp phần chia sẻ khó khăn trong cuộc sống của người nghèo.
Qua đó hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ được nhân dân ghi nhớ.
Tạo hình ảnh đẹp của người công an trong lòng dân.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo xin được chuyển sang mục điểm báo.
Vào chiều qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị Ban chỉ đạo công tác an toàn thực phẩm.
Trong đó nhấn mạnh cần xử lý nghiêm các vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không để nhờn luật gây nguy hiểm đến sức khỏe của người dân.
Theo báo An ninh Thủ đô, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng điểm yếu nhất hiện nay về an toàn thực phẩm.
Là việc tuyên truyền đối với người tiêu dùng chưa hiệu quả.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng đã đưa ra danh sách các cơ sở kinh doanh đủ điều kiện an toàn thực phẩm lên mạng.
Nhưng người dân đã đọc được hay chưa?
Ngoài ra, Bí thư còn quan tâm tới vấn đề truy xuất nguồn sản phẩm của sản phẩm.
Cũng như là tem dán kiểm định cho sản phẩm nhằm giúp người dân có được sự lựa chọn sáng suốt nhất.
Bên cạnh vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm thì giá cả các sản phẩm nông nghiệp cũng luôn khiến cho người tiêu dùng băn khoăn.
Trong khi người nuôi khóc ròng.
Giá gà hiện nay quá rẻ thì người mua tại các siêu thị vẫn phải chịu mức giá cao gấp 2 đến 3 lần.
Nguyên nhân là vì đâu?
Theo đại diện Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Một trong những lý do là đợt cúm gia cầm vừa qua.
Nhiều thông tin khuyến nghị người tiêu dùng không nên ăn gia cầm tươi sống.
Mà nên ăn hàng đông lạnh, khiến cho người tiêu dùng không ăn gà sống.
Từ đó người nuôi gà đang ngày càng thua lỗ thê thảm.
Bên cạnh đó, một con gà ra siêu thị đang phải cõng quá nhiều loại thuế phí khác nhau.
Trước tình hình trên, Bộ Tài chính vừa có thông tư mới.
Bãi bỏ hàng loạt thuế phí đối với chăn nuôi gia cầm.
Tuy nhiên, sự phối hợp giữa bộ này và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần chặt chẽ hơn nữa nếu không muốn con gà Việt bị thua ngay trên sân nhà.
Thông tin trên báo Lao động.
Cũng liên quan tới chủ đề ngày hôm nay là nông nghiệp.
Trở về quê hương sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Có một chàng trai trẻ ở Đồng Tháp đã quyết tâm khởi nghiệp.
Trên mảnh đất quê hương của mình cùng với cây lúa sạch.
Báo Công an Nhân dân phản ánh.
Khởi đầu trên mảnh đất 1,7 hectare của gia đình với giống lúa nàng hoa chín.
Chàng trai Võ Văn Tiếng, 26 tuổi đã không thể thành công.
Nhưng qua tìm tòi, học hỏi kiến thức và áp dụng những mô hình mới.
Hiệu quả từ cây lúa đã tăng lên rõ rệt.
Kết hợp cùng với lúa, Tiếng còn tham gia vào mô hình nuôi cá sạch.
Thu nhập khoảng 100 triệu đồng một hectare.
Học theo mô hình này, bà con trong xã Thường Thới Tiền.
Ngày càng phát triển về kinh tế và ổn định về đầu ra cho nông sản.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thông xe cầu vượt nút giao thông Cổ Linh và cầu Vĩnh Tuy.
Nhằm giảm tình trạng ùn tắc giao thông vốn rất nghiêm trọng tại khu vực này.
Vốn rất nghiêm trọng tại khu vực này trong suốt thời gian qua.
Đây cũng là một trong 8 công trình trọng điểm của thành phố nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Đã được Thủ tướng phê duyệt thực hiện theo lệnh khẩn cấp và áp dụng hình thức giao thầu.
Với tổng mức đầu tư hơn 161 tỷ đồng, trong đó chi phí xây dựng là hơn 132 tỷ đồng.
Dự án được chính thức khởi công từ ngày 30 tháng 7 năm 2016.
Và cho đến nay sau 7 tháng thi công đã hoàn thiện các hạng mục phụ trợ.
Công trình đã chính thức được thông xe và đi vào sử dụng.
Hiện nay trên địa bàn xã Phú Sơn, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Có một chiếc cầu bắc qua con sông thi công đã 10 năm nhưng vẫn chưa hoàn thiện.
Gây khó khăn cho việc đi lại cũng như giao thương của người dân trên địa bàn.
Cây cầu này được khởi công xây dựng từ năm 2007 với tổng kinh phí phê duyệt đầu tư xây dựng của chiếc cầu.
Đã được điều chỉnh là 162 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, cầu đã hoàn thành 90% hạng mục.
Tuy nhiên, lan can các khớp nối giữa 8 nhịp.
Và đường dẫn lên hai đầu cầu suốt 10 năm qua vẫn chưa được thi công.
Nhiều phần thép nằm chỏng trơ phơi nắng phơi mưa bị rỉ sét.
Người dân khi đi qua sông vẫn phải đi đò rất nguy hiểm, nhất là trong mùa mưa lũ.
Sinh hoạt giao thương vì vậy cũng khó khăn hơn với các vùng khác.
Và do phải qua sông bằng đò nên giá bán các mặt hàng nông sản của 1.450 hộ dân xã Phú Sơn.
Trong đó có 30% số hộ là đồng bào dân tộc thiểu số.
Chỉ bằng 60% giá trị của các vùng khác.
Trong huyện. Trong thời gian qua, lực lượng kiểm soát giao thông của tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung tuyên truyền.
Xử lý đối với các trường hợp xe chở dăm gỗ tự ý cơi nới, thay đổi kích thước thành thùng xe.
Tuy nhiên, theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi thì tình trạng này vẫn còn tái diễn.
Hiện toàn tỉnh Quảng Ngãi có 300 xe chở dăm gỗ thường xuyên hoạt động.
Trong số này có khoảng 100 xe vẫn còn vi phạm khi tự ý cơi nới thay đổi kích thước thành thùng xe.
Trước vấn đề này, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã chỉ đạo cho lực lượng thanh tra giao thông.
Tăng cường hơn nữa trong việc xử lý các phương tiện chở dăm gỗ, tự ý cơi nới thay đổi kích thước thành thùng xe.
Riêng đối với các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi yêu cầu.
Trong quá trình kiểm định các xe ô tô tải, nhất là xe chở dăm gỗ.
Phải chú trọng đến các phương tiện có kiểu loại thành thùng, kích thước lòng thành thùng.
Không đúng với hồ sơ kỹ thuật để ngăn ngừa việc chủ phương tiện tự ý gia cố cơi nới thành thùng.
Chở quá tải gây mất an toàn giao thông và hư hỏng công trình giao thông.
Thưa quý vị, mặc dù chưa ghi nhận trường hợp tai nạn giao thông nào từ xe độ chế.
Tuy nhiên thì sự nguy hiểm mà loại xe này mang lại vẫn luôn rình rập trên các tuyến đường giao thông.
Đặc biệt là tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, xe độ chế đang được thanh thiếu niên sử dụng khá là phổ biến.
Thậm chí là sử dụng xe độ chế để phóng nhanh, vượt ẩu, lạng lách đánh võng và tổ chức đua xe trái phép vào ban đêm.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Bỏ học, nói dối đi làm và trộm xe máy của gia đình cùng nhóm bạn tụ tập lạng lách đánh võng trên đường đêm khuya.
Là những điều mà chị Mai Thị Minh, thôn 7, xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng biết được về cậu con trai.
Sau khi nhận giấy mời triệu tập cùng những hình ảnh mà đội cảnh sát giao thông công an huyện Di Linh cung cấp.
Hôm nay tôi đưa con tôi lên đây để trình báo với bên công an giao thông. Thì cho công an giao thông nó răn đe cháu.
Tôi cũng cố gắng về nhà để dạy bảo cháu là lạng lách đánh võng như vậy là sẽ sai với pháp luật, rồi sẽ răn đe.
Cháu không cho cháu đi xe đi gội ra đường nữa.
Một đám tụ tập với nhau là đua xe.
Rồi sao nữa mà bị bắt?
Đua xe trái phép rồi lạng lách đánh võng trên đường.
Dạ, thấy hành vi sai. Dạ, mình sẽ cố gắng khắc phục lỗi lầm của mình.
Còn đây là Ca Việt ở thôn 6, xã Tân Châu, cũng là một trong những thanh niên sử dụng xe độ chế.
Nẹt bô xe gây tiếng ồn lớn.
Tụ tập chạy xe tốc độ cao, đánh võng trên đường, gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Tại trụ sở, sau khi được giải thích về hành vi của mình, Ca Vịt đồng ý ký vào cam kết không tái phạm.
Theo đội cảnh sát giao thông công an huyện Di Linh, các mô tô này đều không có giấy tờ hợp lệ.
Hầu hết đã được tháo ráp, độ chế, thay đổi thiết kế ban đầu như thay đổi hệ thống phanh, lốp, còi, đèn chiếu sáng.
Nhiều chiếc chỉ còn bộ khung sắt.
Mặt nạ xe đều bị tháo để tránh sự cản gió.
Xe chạy bốc hơn, bô xe tự chế lớn hơn để thoát hơi nhanh, xe mạnh hơn.
Hầu hết các xe này đã được đôn dên, xoáy nòng, thay đổi công năng, kết cấu phục vụ mục đích biểu diễn.
Đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Điều đáng quan ngại là phần lớn các đối tượng vi phạm đều ở lứa tuổi thanh niên, thiếu niên.
Trong thời gian qua, Công an huyện Di Linh đã chủ động mở đợt ra quân.
Truy quét quái xế về đêm trên địa bàn huyện, tạm giữ 98 xe máy độ chế. Chúng tôi tiến hành.
Tạm giữ các phương tiện nói trên. Khi mà các đối tượng đến xử lý, yêu cầu khắc phục phương tiện theo trả về nguyên trạng ban đầu, viết cam kết chấp hành cái luật giao thông đường bộ để mà đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông. Trong thời gian tới, đội cảnh sát giao thông công an huyện Di Linh tiếp tục tăng cường rà soát.
Kiểm tra trực tiếp và qua hình ảnh, xử lý loại phương tiện này.
Trong đó, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tuy vậy, bên cạnh trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cần có sự phối hợp đồng bộ của các hội, đoàn thể, chính quyền địa phương.
Đồng thời, phụ huynh học sinh và gia đình thường xuyên quan tâm đến con cái trong mọi hoạt động.
Để biết và ngăn ngừa các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông từ sớm.
Vì sự an toàn của chính mình và người khác nhằm phòng ngừa góp phần kiềm chế tai nạn giao thông trên địa bàn huyện.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Con số giao thông vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.